Sau 3 ngày làm việc, sáng 25 tháng 9, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Kon Tum lần thứ 16 đã bế mạc.
Đại hội đã thảo luận tham gia nhiều ý kiến thiết thực tâm huyết, kiểm điểm sâu sắc những thành quả đạt được của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc trong tỉnh trong 5 năm qua.
Đại hội đặt mục tiêu phấn đấu giai đoạn 2020-2025, tăng trưởng kinh tế bình quân từ 10% một năm trở lên, thu nhập bình quân đầu người 70 triệu đồng trở lên.
Phấn đấu phát triển vùng dược liệu tỉnh Kon Tum thành vùng dược liệu trọng điểm quốc gia và trở thành trung tâm sản xuất dược liệu lớn của cả nước vào năm 2030.
Đẩy mạnh quảng bá thương hiệu sâm Ngọc Linh quốc bảo của Việt Nam.